Trong cuộc đấu tranh với các luận điệu xuyên tạc chống phá trước thềm đại hội. Trước khi đến với nội dung này, mời quý vị và các bạn cùng cập nhật một số diễn biến về an ninh trật tự nổi bật trong 24 giờ qua. Cơ quan cảnh sát
Điều tra công an huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Thanh Tú, sinh năm 1986, trú tại huyện Tân Châu về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Cụ thể, vào ngày 1 tháng 5 năm 2020, cơ quan công an bắt vụ đánh bạc dưới hình thức chơi bài xỉu ăn tiền tại ấp Bầu Đưng, xã Tân Phong, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh. Trong quá trình điều tra, công an huyện tạm giam 12 bị can. Lợi dụng việc giam giữ của lực lượng công an, Tú đã đến gặp người nhà của những người bị giam trong vụ án nói trên.
Nói là sẽ lo cho người thân của họ được tại ngoại với số tiền từ 20 đến 30 triệu đồng một trường hợp.
Ngày hôm qua, khi đang nhận 30 triệu đồng của các nạn nhân, Tú đã bị lực lượng công an ập vào bắt quả tang.
Ba đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền trong một khu rẫy cà phê vắng ở huyện Cư Mơ Ga.
Tỉnh Đắk Lắk vừa bị công an tỉnh Đắk Lắk bắt giữ để làm rõ về hành vi đánh bạc và tổ chức đánh bạc.
Ập vào khu rẫy cà phê của gia đình ông Trần Thanh Dũng ở thôn 5, xã Ea Mơ Nang, huyện Cư Mơ Ga.
Bắt quả tang trên 40 đối tượng đang tổ chức đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, tổ công tác bắt giữ 23 đối tượng, trên 44 triệu đồng tiền mặt.
Hai con gà đá, trên 30 điện thoại di động cùng nhiều tăng vật liên quan.
Tụ điểm này do hai đối tượng là Mai Ngọc Tú, 33 tuổi và Lê Xuân Cửu, 26 tuổi.
Cùng chú tại xã Ea Mơ Nang cầm đầu, hoạt động từ nhiều tháng nay.
Hai đối tượng thường xuyên đứng ra tổ chức đá gà cho các con bạc trong tỉnh Đắk Lắk.
Đến cá cược thắng thua bằng tiền.
Bước đầu cơ quan công an làm rõ tổng số tiền các đối tượng đặt cọc thắng thua.
Cho hai con gà đá hiệp đầu tiên là trên 54 triệu đồng.

tiếp theo chương trình mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhịp sống hai mươi bốn trên bảy

Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Từ trường quay tại thành phố Hồ Chí Minh. Kính chào quý vị và các bạn đến với bản tin nhịp sống 24 trên 7. Thưa quý vị, nhân kỷ niệm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6.
Xin được gửi tới những đồng nghiệp lời chúc mừng tốt đẹp nhất.
Với những người thực hiện bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Chúng tôi luôn mong muốn và.
Cố gắng đem tới cho quý vị những thông tin kịp thời và bổ ích nhất.
Rất mong nhận được sự ủng hộ và động viên từ phía quý vị.
Trở lại với tin tức tại thành phố Hồ Chí Minh, sáng nay tại nhà hát thành phố.
Lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức kỷ niệm 95 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Cũng như tổ chức trao giải báo chí thành phố lần thứ 38.
Không chỉ điểm lại những vệt bài điều tra, phóng sự, an ninh trật tự.
Giải thưởng còn giúp lan tỏa những chương trình xã hội ý nghĩa.
Do các cơ quan báo chí khởi xướng trong năm qua.
Tại buổi lễ, 66 tác phẩm báo chí do Hội Nhà báo Tp Hcm đánh giá cao nhất.
Đã được trao giải.
Nhóm 1 gồm tin ảnh báo chí có 9 tác phẩm.
Nhóm 2 chính luận, bình luận, xã luận, chuyên luận có 12 tác phẩm.
Nhóm 3 phim tài liệu điều tra phóng sự ký báo chí có 22 tác phẩm.
Nhóm 4 phỏng vấn tường thuật ghi nhanh có 14 tác phẩm.
Nhóm 5 công trình tập thể có 9 tác phẩm.
Bên cạnh đó, người theo dõi còn được gặp gỡ với nhà báo Duyên Phan.
Đại diện báo Pháp luật Tp Hcm và báo Người Lao động để hiểu về những tác phẩm ấn tượng.
Liên quan đến Covid-19, về chuỗi phóng sự băng nhóm móc túi ở bến xe buýt Suối Tiên.
Cũng như chương trình 1 triệu lá cờ cùng ngư dân bám biển.
Lồng ghép giữa chương trình còn là những thước phim ôn lại lịch sử báo chí cách mạng Việt Nam.

bác thường vụ thành quỷ đề nghị các các quân báo chí hội họp các các công của đảng chính quyền
Mỗi ngày 360.
các cơ sở đào tạo tiếp tục đầu tư nâng cao sức lợi đội ngũ những người làm học thành phố
Bí thư Nguyễn Thiện Nhân còn đánh giá trong bối cảnh mới.
Báo chí không chỉ làm tốt sứ mệnh truyền thông tin mà còn tham gia các hoạt động chính trị xã hội.
Trong những năm qua, hàng loạt chương trình của các cơ quan báo chí đã tạo được tiếng vang lớn.
Nổi bật như Trái tim cho em, Giải quả bóng vàng, Học bổng vì ngày mai phát triển.
Giải Mai Vàng, cuộc thi lắng nghe người dân hiến kế.
Hay chương trình ATM thực phẩm miễn phí.
Bản tin tiếp tục với những tin tức vừa được cập nhật.
Theo thông tin từ Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Các phòng nghiệp vụ của cục vừa bắt khẩn cấp một nhóm đối tượng.
Cướp tiền điện tử với giá trị lên tới hàng chục tỷ đồng.
Đây là một loại tội phạm mới hết sức nguy hiểm khi mà các đối tượng kết hợp nhiều thủ đoạn.
Từ theo dõi thông tin tài khoản ví tiền điện tử thuê thám tử tư.
Theo dõi địa chỉ và di biến động của các nạn nhân, từ đó tiến hành lén.
Cài thiết bị định vị vào xe của nạn nhân để theo dõi.
Giàn cảnh gây tai nạn trên đường rồi dùng vũ khí khống chế đánh đập đe dọa.
Ép buộc nạn nhân phải chuyển tiền điện tử sang tài khoản của bọn chúng.
Đến thời điểm hiện tại, Cục Cảnh sát hình sự đã bắt 7 đối tượng.
Và đang tiếp tục truy bắt các đối tượng khác.
Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thông tin về vụ án trên trong các bản tin tiếp theo.
Thưa quý vị, Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm vừa có văn bản gửi Sở Tài chính.
Về việc đề xuất điều chỉnh bổ sung dự toán chi ngân sách trợ giá xe buýt năm hai nghìn hai mươi.
Tăng hơn 161 tỷ đồng so với dự toán được giao trong năm hai nghìn hai mươi.
Điều đáng nói, trong văn bản này, Sở Giao thông Vận tải nhấn mạnh.
Nếu dự toán mới không được phê duyệt thì có thể xe buýt sẽ phải ngưng hoạt động.
Hoặc giảm số tuyến do lượng hành khách ngày càng có xu hướng giảm mạnh.
Đặc biệt sau giai đoạn ảnh hưởng của dịch Covid.
Thực tế mỗi năm khi Sở Giao thông Vận tải tp hcm.
Đề xuất mức trợ giá xe buýt lại gây ra một làn sóng phản ứng khá gay gắt.
Từ phía dư luận, bởi theo mục tiêu ban đầu của thành phố khi quyết định.
Chi mỗi năm 1.000 tỷ đồng trợ giá xe buýt là nhằm hỗ trợ doanh nghiệp.
Trong quá trình phát triển hệ thống xe, cải thiện phương tiện, chất lượng.
Thu hút người dân sử dụng giao thông công cộng.
Từ đó doanh thu tăng lên, tiền hỗ trợ từ ngân sách sẽ giảm dần.
Và tiến đến thoát trợ giá.
Vì thế, đề xuất tăng trợ giá do sản lượng sử dụng xe buýt giảm.
Lại đi ngược lại với mục tiêu này.
Đáng nói từ năm 2009, thành phố đã đặt mục tiêu đến năm hai nghìn.
Vận tải hành khách công cộng đáp ứng khoảng 25 30 nhu cầu đi lại của người dân.
Nhưng sau 10 năm chật vật, tỷ lệ này không những không tăng mà còn giảm xuống 4,3.
Theo thống kê năm 2012, lượng khách đi xe buýt trên địa bàn tp hcm.
Đạt trung bình 305 triệu lượt một năm.
Nhưng đến năm 2020 dự kiến chỉ.

Như vậy, sau 8 năm ngốn hết gần 10.000 tỷ đồng trợ giá.
Lượng khách đi xe buýt không những không cải thiện mà còn giảm 146 triệu lượt.
Tính từ năm 2018 đến tháng 3 năm 2019.
Tại tp hcm đã có tới 8 trên 105 tuyến xe buýt có trợ giá tạm ngưng hoạt động.
Ngày 21 tháng 6, một người đàn ông đã để lại xe máy cùng giấy tờ tùy thân.
Rồi bất ngờ nhảy xuống sông Sài Gòn, đoạn thuộc phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương tự tử.
Theo người nhà, trước đó nạn nhân bị đòi nợ số tiền hơn 100 triệu đồng.
Theo thông tin ban đầu, khoảng 5 giờ sáng ngày 21 tháng 6.
Ông Lê Thành Tâm, 42 tuổi, ngụ tại tp hcm chạy xe máy lên giữa cầu Phú Long.
Đoạn thuộc địa phận phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Rồi để lại xe máy, đôi dép và ví tiền rồi nhảy xuống sông Sài Gòn.
Nhận thông tin, công an phường Lái Thiêu và lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Thuộc phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy tỉnh Bình Dương có mặt triển khai công tác tìm kiếm.
Kiểm tra trong ví nạn nhân để lại có một số giấy tờ cá nhân.
Một hợp đồng vay tiền với công ty vay tiêu dùng tín chấp.
Theo người nhà ông Tâm cho biết, vào năm 2018, ông Tâm có vay số tiền 68 triệu đồng.
Mới đây, vào ngày 19 tháng 6, một nhóm khoảng 10 người tới nhà yêu cầu ông Tâm.
Viết giấy phải trả nợ số tiền 105 triệu đồng tiền lãi và gốc đã vay.
Đến ngày hôm nay thì người thân nhận được thông tin nạn nhân nhảy sông.
Khuya ngày 20 tháng 6.
Trên quốc lộ 13 phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An, tỉnh Bình Dương.
Xảy ra vụ va chạm giữa xe container và xe máy khiến một người tử vong.
Khoảng 23 h 30 phút ngày 20 tháng 6, anh Hà Duy Phương, 39 tuổi, ngụ Bình Dương.
Chạy xe máy trên quốc lộ 13 theo hướng từ Bình Dương đi thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xe lưu thông đến địa phận phường Lái Thiêu, thành phố Thuận An.
Thì xảy ra va chạm với xe container biển số 70 LD 450 chạy cùng chiều.
Sau va chạm, người đàn ông ngã vào gầm xe container bị bánh xe cán tử vong.
Ghi nhận tại hiện trường, xe máy nằm trong làn đường dành cho ô tô.
Thi thể nạn nhân nằm dưới gầm xe container.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã có mặt để khám nghiệm hiện trường.
Đồng thời điều tra nguyên nhân ban đầu vụ tai nạn.
Thưa quý vị, những ngày gần đây dư luận rất quan tâm đến vụ án.
Bác sĩ Chiêm Quốc Thái bị vợ cũ thuê côn đồ chém với giá 1 tỷ đồng.
Đặc biệt, phiên xử phúc thẩm kéo dài và hoãn đến 5 lần.
Khiến nạn nhân bức xúc và ảnh hưởng không nhỏ đến những người tham gia phiên tòa.
Có không ít những cặp vợ chồng ly hôn và phải ra tòa để giải quyết về vấn đề tranh chấp tài sản.
Nhưng đối với vụ án bác sĩ Chiêm Quốc Thái và vợ cũ là Vũ Thụy Hồng Ngọc.
Ra tòa xét xử không chỉ vì mâu thuẫn trong ly hôn.
Mà còn bị vợ cũ thuê côn đồ chém gây thương tật vĩnh viễn 5%.
Cùng với đó, hai phiên tòa sơ thẩm đến phúc thẩm diễn ra.
Điều đặc biệt, phiên tòa phúc thẩm từ ngày 31 tháng 10 năm 2019 đến nay.
5 lần hoãn xử mà lý do chính là sự vắng mặt của bà Trần Hoa Sen.
Trong nội dung vụ án, đây là đối tượng có liên quan quan trọng đến việc bà Ngọc thuê người chém chồng cũ.
Mặc dù tòa án đã có yêu cầu triệu tập bà Sen nhiều lần.
Cho rằng nhiều nội dung trong vụ án chưa được làm rõ, không công bằng.
Khi người có vai trò trực tiếp của vụ án vẫn không có mặt tại tòa để đối chất.
Ông Thái, nạn nhân vụ án vô cùng bức xúc.
Những cái tình tiết mới tôi đã cung cấp cho tòa rất là nhiều mà không có đối chất với bà Sen được.
Thứ hai là tòa lại là một cái cơ quan pháp luật như vậy mà lại nói đã ra quyết định dẫn giải.
Hai lần mà không biết tại sao không nhận ra bà Sen được.
Thì điều đó là ảnh hưởng quyền lợi của tôi rất nhiều, bởi tôi bức xúc tôi bỏ về.
Theo kháng nghị của Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm và Viện Kiểm sát Nhân dân cấp cao.
Từ bản án sơ thẩm còn nhiều mâu thuẫn chưa được làm rõ.
Mức hình phạt của các bị cáo chưa tương xứng với hành vi phạm tội.
Có nhiều dấu hiệu bỏ lọt tội phạm.
Về góc độ dư luận xã hội, từ lúc phiên tòa phúc thẩm diễn ra đều mong rằng.
Phiên tòa này sẽ xét xử đúng người đúng tội nhằm tạo sự răng đe đối với những đối tượng.
Có hành vi côn đồ, sẵn sàng vì tiền hành hung đe dọa đến tính mạng của người khác.
Gây mất an ninh trật tự, trật tự an toàn xã hội.
Đồng thời đưa sự thật vụ án ra ánh sáng, đem lại công bằng cho nạn nhân.
Tôi hy vọng là hội đồng xét xử sẽ nhìn nhận sáng suốt những cái điều tôi nói.
Tất cả đều thấy rõ điều đó.
Là bà Sen phạm tội như vậy thì phải trả hồ sơ bổ sung.
Thì tôi hy vọng như vậy thì tòa tuyên án đúng là đồng ý cái kháng nghị của viện kiểm sát.
Cũng như xem xét những cái tình tiết mới của tôi.
Vấn đề thứ nhất là phải làm rõ được cái vai trò của bà Trần Hoa Sen.
Vai trò của những người mà biết được cái vụ việc này là có ai biết nữa không?
Mà không tố giác tội phạm thì cũng cần phải làm rõ.
Cái thứ hai nữa là phải làm rõ, phải thực nghiệm lại hiện trường.
Phải thu giữ được, xác định được cái hung khí gây án.
Để làm rõ được cái tính chất nguy hiểm của hành vi.
Để từ đó là định tội cho nó đúng.
Để xác định được cái tội này là tội cố ý gây thương tích hay là tội giết người.
Trong phiên xử phúc thẩm mới nhất vào ngày 19 tháng 6 năm 2000.
Phát biểu quan điểm giải quyết vụ án, đại diện Viện Kiểm sát đề nghị.
Tòa án nhân dân cấp cao chấp nhận kháng nghị trước đó.
Hủy toàn bộ bản án sơ thẩm để điều tra xét xử lại.
Và hội đồng xét xử sẽ đưa ra phán quyết vào ngày mai 22 tháng 6.